Quý vị và các bạn thân mến, liên quan đến ca nhiễm Omicron đầu tiên do nhập cảnh vào nước ta.
Ngày hôm nay mùng 2 tháng 1, bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron đầu tiên tại Việt Nam.
được Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 cho ra viện.
Theo thông tin từ bệnh viện, sau 2 tuần theo dõi sức khỏe, bệnh nhân không có biểu hiện triệu chứng lâm sàng.
Sinh hoạt bình thường và được xét nghiệm âm tính lần cuối ngày 1 tháng 1.
Hôm nay, bệnh nhân đủ điều kiện ra viện theo quy định hướng dẫn của Bộ Y tế.
Sau khi bệnh nhân ra viện, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 tiếp tục phối hợp với gia đình theo dõi.
và quản lý sức khỏe của bệnh nhân tại gia đình và đảm bảo an toàn cho cộng đồng.
Trước đó ngày 19 tháng 12, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 tiếp nhận hành khách KMHM trên chuyến bay từ Anh về Việt Nam.
Khi về đến sân bay Nội Bài, bệnh nhân có kết quả test nhanh dương tính với SARS-CoV-2.
Sau đó bệnh nhân được xét nghiệm PCR khẳng định có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Ngay sau đó, bệnh viện đã tiến hành giải trình tự gen khẳng định bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron.
Bệnh nhân được cách ly tại khu cách ly riêng biệt của bệnh viện và được theo dõi sức khỏe nghiêm ngặt.
Đảm bảo không lây nhiễm cho cộng đồng và an toàn cho công tác phòng chống dịch tại bệnh viện.
Cũng liên quan đến biến thể Omicron, trong hai ngày 31 tháng 12 năm 2021 và 1 tháng 1 năm 2022.
Bệnh viện giã chiến số 12 tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh tiếp nhận 9 trường hợp nhập cảnh dương tính COVID-19.
Tất cả các bệnh nhân đều có sức khỏe ổn định và đang chờ kết quả giải trình tự gen.
Bác sĩ Lê Thảo Hiền, Bệnh viện Giã chiến số 12 cho biết, các hành khách nhập cảnh có một người đến từ Tây Ban Nha.
Một người đến từ Đài Loan, một người đến từ Nga, bốn người Việt Nam và hai người đến từ Mỹ.
Trong đó 7 trường hợp có kết quả âm tính với SARS cov hai.
Theo bác sĩ Hiền, bệnh viện sẽ tiếp nhận người nhập cảnh từ đường biển và đường hàng không dương tính với SARS-CoV-2.
Tại đây, những trường hợp đang chờ kết quả giải trình tự gen sẽ được đưa vào một khu riêng biệt để được điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế.
Như sử dụng thuốc kháng virus, điều trị các triệu chứng khác.
Nếu kết quả giải trình tự gen cho kết quả nhiễm biến thể Omicron.
Thì bệnh nhân sẽ được chuyển đến một khu khác trong bệnh viện để tiếp tục điều trị.
Theo quy định, các F0 là người nhập cảnh đều được thực hiện giải trình tự gen.
Để giám sát biến thể Omicron.
Tại tp hcm có hai tổ chức tham gia giải trình tự gen giám sát biến thể Omicron.
Gồm đơn vị nghiên cứu lâm sàng Đại học Oxford phối hợp Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm và Viện Pasteur Tp hcm.
Trong suốt quá trình di chuyển từ cửa khẩu nhập cảnh về nơi lưu trú.
Người nhập cảnh phải thực hiện quy định 5K.
phương tiện đưa đón người nhập cảnh phải đảm bảo quy định an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín